Sau một ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam 3 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Với vai trò đồng phạm, Đặng Anh Quân, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp hcm.
Bị phạt 2 năm 6 tháng tù, Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà.
Nhân viên của bà Hằng, lĩnh 1 năm 6 tháng tù.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Phương Hằng đã xin giảm nhẹ hình phạt.
Các bị cáo còn lại cũng bày tỏ ăn năn hối cải và xin giảm nhẹ hình phạt.
Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Giàng A Đua khi đang di chuyển trên rừng.
Giàng A Đua, chú xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, là bố vợ của trùm ma túy Tàng Cang Nam.
Tăng vật thu giữ một khẩu súng ngắn, một băng đạn, 7 viên đạn.
Đối tượng Giàng A Đua có 3 quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ, di lý Giàng A Đua, hai con của đối tượng là Giàng A Chứ và Giàng A Vấu từ trên rừng.
Đã nổ súng đe dọa lực lượng vây bắt nhằm giải cứu cho Vàng A Đua.
Công an thành phố Lào Cai vừa phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1, số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai liên tiếp đấu tranh bắt quả tang ba cửa hàng kinh doanh trang sức Mỹ ký.
Không rõ nguồn gốc, không có giấy phép kinh doanh, thu giữ trên 6.600 sản phẩm với tổng giá trị trên 400 triệu đồng.
Lực lượng đồng loạt kiểm tra bắt giữ tại ba địa điểm kinh doanh trên địa bàn gồm hộ kinh doanh Lô Diên Tỷ.
Cửa hàng kinh doanh Mỹ Ký Anh Đức, cửa hàng kinh doanh trang sức thời trang của bà Bùi Thị Ánh ở phường Cốc Lếu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản đối với các chủ hàng kể trên, tạm giữ toàn bộ lô hàng gồm trên 6.600 sản phẩm mỹ ký.
Tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định.
Tại đường tỉnh 564B thuộc xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp cùng công an huyện Quảng Ninh.
Bắt quả tang đối tượng Lê Văn Duật, trú tại huyện Quảng Ninh, có hành vi vận chuyển mua bán vật liệu nổ.
Tại hiện trường, lực lượng đánh án đã thu giữ hơn 40 kg vật liệu nổ, một xe máy và nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép vật liệu nổ từ xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đưa về bán cho các đối tượng ở các xã phường ven biển sử dụng để khai thác trái phép thủy sản trên biển.
Thưa quý vị, cuối phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vào chiều qua ngày 21 tháng 9.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Văn Em trú tại huyện Rồng Riềng.
Tạm trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 3 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Theo cáo trạng, vào tháng 4 năm 2020 đến tháng 10 năm 2020, Nguyễn Văn Em đến thửa đất của bốn hộ dân.
Đã được nhà nước cấp quyền sử dụng đất ở ấp Suối Mây, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Tự ý vào cất nhà, cất tròi, dựng hàng rào bao chiếm, chặt phá nhiều cây tràm bông vàng ở trên đất.
Và đập phá toàn bộ tường rào bằng bê tông ở phía sau thửa đất.
Nguyễn Văn Em còn lấy dây kẽm gai làm hàng rào cắm bao quanh phía trước các thửa đất của bốn hộ dân.
Nhằm mục đích không cho ai vào các thửa đất trên.
Nhận được đơn tố giác của 4 hộ dân bị em bao chiếm đất, lực lượng công an tỉnh Kiên Giang đã vào cuộc điều tra củng cố chứng cứ.
Đến ngày 18 tháng 1 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Em về tội hủy hoại tài sản.
Ngoài mức án 3 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo bồi thường thiệt hại tài sản của 4 thửa đất cho 4 hộ dân với số tiền trên 108 triệu đồng.
Chuyển sang những thông tin khác, tại tỉnh Nghệ An, hơn 10 tấn gà đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ.
Vào lúc 12 h 30 phút ngày 20 tháng 9, tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển số 29C68349 do Phạm Văn Ký trú tại tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang vận chuyển gia cầm đông lạnh từ các tỉnh phía Nam ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, người điều khiển phương tiện khai nhận trên xe chở 10 tấn sản phẩm động vật là gà đông lạnh.
Quá trình vận chuyển không có thủ tục giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng nói trên.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua với hệ thống camera giám sát hiện đại, ngoài việc trợ giúp lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Triển khai hiệu quả các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiềm chế tai nạn giao thông.
Thì hệ thống này cũng đã nỗ lực.
Hỗ trợ đắc lực cho việc giám sát quản lý các địa bàn trọng điểm, giúp ích trong công tác điều tra và truy xét các vụ việc.
Vâng, và mới đây lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc thông tin đã chính thức tiến hành.
Xử phạt các trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông thông qua hình ảnh của camera giám sát từ ngày 15 tháng 9 năm 2023.
Trước đó, từ ngày 23 tháng 6 năm 2023, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra mắt Trung tâm Quản lý điều hành phương tiện kỹ thuật phòng chống tội phạm.
Liên quan đến hoạt động của trung tâm, gần 300 camera giám sát được lắp đặt trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, văn minh đô thị, phòng chống vi phạm pháp luật.
Sau gần 3 tháng đi vào hoạt động, bắt đầu từ ngày 15 tháng 9 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an thành phố Vĩnh Yên.
Đã chính thức tiến hành xử phạt các trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông thông qua hình ảnh của camera giám sát.
trung tâm quản lý điều hành phương tiện kỹ thuật phòng chống tội phạm phòng chống tội phạm
để kiên quyết nhằm ngăn chặn tình trạng vi phạm trật tự an toàn giao thông
Tính từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, số liệu tổng hợp sơ bộ của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã có hàng trăm trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm luật giao thông đường bộ.
Đối với các trường hợp trên, cơ quan công an sẽ củng cố hồ sơ, thông báo lỗi vi phạm cho chủ phương tiện để thực hiện nộp phạt theo quy định.
Ngoài ra, tất cả các trường hợp vi phạm là cán bộ, đảng viên, học sinh. Lực lượng chức.
Năng sẽ gửi thông báo về cơ quan, đơn vị, nhà trường. Đối với xe máy sẽ là xử phạt về lỗi không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, không chấp hành hiệu lệnh của vạch kẻ đường, lỗi không mũ bảo hiểm, lạng lách. Thì đối với xe máy thì phòng giao thông sẽ tiến hành gửi thông báo về tận công an các xã. Đối với lỗi ô tô thì sẽ tập trung xử lý về cái lỗi quá tốc độ, lỗi đèn tín hiệu và lỗi vạch kẻ đường. Và trong vòng 20 ngày nếu như người vi phạm kể từ khi nhận được thông báo mà người vi
Không đến xử lý thì sẽ tiến hành gửi cảnh báo sang cơ quan đăng kiểm để cảnh báo phương tiện vi phạm và sẽ không tiến hành đăng kiểm.
Lực lượng công an khuyến khích quần chúng nhân dân cung cấp thông tin tố giác tội phạm nói chung.
Và hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông nói riêng cho lực lượng chức năng để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin tố giác gửi về địa chỉ Zalo và Facebook của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa có văn bản gửi các cơ quan chức năng.
Trên địa bàn huyện Long Hồ và thành phố Vĩnh Long về việc chấm dứt hoạt động bến phà An Bình.
Công văn nêu rõ để hạn chế thiệt hại về người và tài sản, bảo đảm an toàn sản xuất và dân sinh.
Theo đúng các quy định của pháp luật hiện hành.
Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Long thông báo cho phòng kinh tế và hạ tầng huyện Long Hồ.
Được biết việc chấm dứt hoạt động bến khách ngang sông An Bình.
Do hoạt động của bến khách ngang sông này thuộc phạm vi công bố tình huống khẩn cấp.
Có nguy cơ sụt lún sạt lở bờ sông Cổ Chiên và sông Long Hồ.
Trong công văn này, Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Long đề nghị phòng kinh tế và hạ tầng huyện Long Hồ.
Thông báo cho chủ phương tiện được biết để thực hiện theo quy định.
Nhưng không nói thời gian cụ thể khi nào dừng hoạt động của bến phà.
Hiện bến phà này mỗi ngày vận chuyển rất nhiều hành khách, phương tiện đi lại giữa hai bến.
Thuộc xã An Bình, huyện Long Hồ và phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Đồng thời phục vụ khách du lịch đến 4 xã Cù Lao An Bình.
Gồm An Bình, Bình Hòa Phước, Hòa Ninh và Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Trong khi đó tại Lào Cai đã có một người thiệt mạng.
Nhiều tài sản hoa màu của người dân của thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng.
Đã bị thiệt hại sau trận mưa lớn xảy ra vào rạng sáng ngày 21 tháng 9.
Thông tin nhanh từ chính quyền địa phương, trường hợp tử vong là một người dân.
Ở thôn Ải Dõng.
Thị trấn Phong Hải bị hút vào trong cống ao khi đang gia cố lại bờ ao.
Bị ảnh hưởng của mưa lũ.
Mưa lũ đã làm ngập nhiều nhà dân hoa màu, làm vỡ một số ao nuôi cá.
Nhiều tuyến đường giao thông nông thôn bị sạt lở, gây khó khăn cho việc đi lại.
Người dân địa phương cho biết đây là ngập tràn lớn nhất từ trước đến nay.
Trên thị trấn Phong Hải.
Mưa lớn cũng đã gây sạt lở 5 điểm trên tuyến quốc lộ 70 đoạn qua xã Bản Cầm.
Đơn vị quản lý bảo trì quốc lộ 70 và chính quyền địa phương.
Đã khẩn trương cắm các biển cảnh báo, khuyến cáo người dân không đi qua.
Các vị trí sạt lở do vẫn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Đồng thời huy động lực lượng đến hỗ trợ các hộ dân khắc phục hậu quả của mưa lũ.